Thành phố Nghi Sương, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc ngày hôm qua đã ghi nhận lượng mưa lịch sử trong vòng 20 năm qua.
Mưa lớn khiến thành phố chìm trong lũ lụt.
Lượng mưa được ghi nhận từ 8 giờ đến 11 giờ ngày hôm qua lên đến mức gần 140 mm.
Lượng mưa lớn nhất tại thành phố Nghi Sương kể từ đầu thế kỷ.
Mưa lũ nhấn chìm các phương tiện giao thông, đường phố tê liệt, người dân bị mắc kẹt.
Theo dự báo, mưa lớn tiếp tục trong vài ngày tới khiến tình hình có thể nghiêm trọng hơn.
Chính quyền thành phố Nghi Sương đã đưa ra mức cảnh báo đỏ, mức cao nhất trong thang cảnh báo 4 tầng.
Từ đầu tháng 6, Trung Quốc bước vào mùa mưa lũ, khiến nhiều vùng trên cả nước chịu thiệt hại, đối diện với nguy cơ từ đập Tam Hiệp, đập thủy điện lớn nhất thế giới, xây trên sông Dương Tử, đoạn chảy qua thị trấn Tam Đẩu Bình, tỉnh Hồ Bắc.
Dư luận đang rất lo ngại trước khả năng chống đỡ của con đập trị giá 26 tỷ đô la này khi mưa lớn trong nhiều ngày liên tiếp khiến mực nước tại nhiều nhánh sông ở thượng nguồn dâng lên mức nguy hiểm.
Con đập được cho là có thể chịu đựng được mực nước lên tới 175 mét và với những dòng nước lũ có tốc độ tới 70.000 mét khối trên giây.